Tại vùng đất thép Thành Đồng, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, có một người phụ nữ được mệnh danh là triệu phú Hoa Lan Montcara.
Không chỉ khởi nghiệp thành công với nghề trồng hoa lan, bà còn thường xuyên hướng dẫn.
Giúp đỡ những người có nhu cầu tìm hiểu về kỹ thuật trồng lan để làm kinh tế.
Lão nông Mokara năm nay đã ngoài 70 tuổi, mái tóc bạc trắng nhưng hàng ngày vẫn chăm chỉ lao động bên vườn lan.
Gần 20 năm lập nghiệp với nghề trồng hoa lan, đến nay diện tích trồng hoa lan của gia đình bà đã lên đến 1,3 hecta.
Mỗi năm mang về thu nhập gần cả tỷ đồng.
Từ một giáo viên về hưu rất yêu thích hoa, bà đã tham gia các khóa học về trồng và chăm sóc hoa lan.
Rồi mạnh dạn sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ mới vào việc nhân giống hoa lan Mokara.
Vốn chỉ có thể nhập khẩu từ Thái Lan.
Tôi bắt đầu là năm 2000, lúc đó là tôi là giáo viên về hưu, tôi mới vừa về hưu.
Thì nhân là xã tôi là Hội Nông dân thành phố có mở một lớp dạy nuôi trồng hoa lan.
Thì tôi đi tham dự cái lớp học đó do tiến sĩ Phạm Công Bình dạy.
Thì sau khi là nắm bắt được kỹ thuật thì tôi về tôi mới mạnh dạn là tôi trồng lan.
Sau nhiều lần thất bại vì lan bị chết úng hoặc hoa phát triển nhưng chất lượng kém.
Lão nông Mokara đã thành công khi cho ra đời những giống hoa lan đẹp rực rỡ.
Hiệu quả kinh tế cao và trở thành triệu phú hoa lan trên vùng đất thép.
Ở địa phương, bà là đại diện tiêu biểu cho thế hệ phụ nữ không ngừng phấn đấu.
Học hỏi và có thể khởi nghiệp dù ở lứa tuổi nào.
Thành công chỉ đến khi biết nhẫn nại, kiên định và cố gắng hết sức mình.
Phải cập nhật cái kiến thức khoa học kỹ thuật. Bản thân người nông dân muốn vươn lên.
Mình làm sao cái hoa mình phải đạt chuẩn, mình làm sao phải uy tín, chất lượng.
Cái hoa mình xuất đi chắc chắn rằng cái hoa tốt.
Các cán bộ khoa học kỹ thuật phải thật sự là bạn của nhà nông.
Anh có cái tiến bộ khoa học kỹ thuật nào mới, anh học được cái nào mới.
Anh làm cái đề án nào mới, anh đem cái đó tới để cho nông dân thử nghiệm.
Hoa của Củ Chi bây giờ đẹp hơn Thái Lan rồi, phải làm cho nó đẹp hơn nữa.
Vẫn ôm sách vở đi học bình thường.
Bây giờ cũng có những lớp nâng cao để đi học xong rồi mình biết thêm kiến thức mình về chăm sóc.
Thành công rồi thì hướng dẫn, chuyển giao công nghệ cho những người muốn lập nghiệp với nghề trồng lan.
Lão nông Mokara luôn tâm niệm.
Phụ nữ phải biết khẳng định giá trị của bản thân qua cách sống, cách làm, cách lao động và cống hiến cho xã hội.